Chúng tôi vừa chuyển về đêm qua, vào hồi 18 giờ tại khu vực bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với tổ công tác phương án 279 Công an tỉnh và Công an huyện Mộc Châu đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Hiệp sinh năm 1981, Nguyễn Trường Trung sinh năm 1992, cùng trú tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk. Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 30 bánh heroin, hai xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Được biết, đối tượng Phạm Văn Hiệp đã có một tiền án về tội giết người, đối tượng Nguyễn Trường Trung đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giam 8.
Đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc. Đáng chú ý, ổ nhóm đam mê đỏ đen này đều đã có nhiều tiền án về tội đánh bạc, trộm cắp và ma túy.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Thuận An phối hợp với công an phường Lái Thiêu bắt quả tang một căn nhà bỏ hoang tại đường Nguyễn Văn Tiết thuộc khu phố Đông Tư, phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Các đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, mỗi ván đặt cược từ 100 đến 500 nghìn đồng.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ nhiều bộ bài tây.
Và hơn 48 triệu đồng tiền mặt.
Được biết hầu hết các đối tượng này đều đã có 1 đến 2 tiền án về tội đánh bạc, mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy và tội trộm cắp tài sản.
Nơi nào tập trung đông người thì đó cũng chính là địa bàn thu hút các đối tượng trộm cắp hoạt động như bến xe, bến tàu, các khu chợ và ngay cả nơi tôn nghiêm như đền chùa.
Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên phối hợp với quần chúng nhân dân vừa bắt quả tang đối tượng Vũ Ngọc Sơn, sinh năm 1981 ở đội 8.
Xã Dị Chế, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đang trộm tiền tại đền Mẫu ở phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên.
Được biết Sơn đã có một tiền sự về tội trộm cắp tài sản, hiện công an thành phố Hưng Yên đã khởi tố Sơn về tội trộm cắp tài sản.
Cũng thời gian này tại đền Mẫu, đối tượng Phạm Công Thuận sinh năm 1945 bị công an thành phố Hưng Yên bắt quả tang khi đang trộm số tiền gần 2 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng này là thường giả danh đi lễ đền chùa để quan sát, sau đó ngang nhiên lấy tiền công đức trên các ban thờ.
Vâng, như vậy là ở đâu có tài sản sơ hở thì là ở đó sẽ dễ phát sinh tội phạm trộm cắp tài sản và nhà dân cũng luôn là mục tiêu mà các đối tượng tìm cách đột nhập.
Vậy đâu sẽ là nơi an toàn để chúng ta cất giấu những cái tài sản quý của mình?
Và đa phần thì người dân nghĩ rằng két sắt chính là cái.
Nơi có nhiệm vụ cất giấu những tài sản quý phải không chị Hạnh?
Vâng, đây là suy nghĩ của rất nhiều gia đình.
Tuy nhiên, trong đầu những tháng đầu năm của năm 2017 này thì tại Bình Định đã xảy ra 10 vụ trộm két sắt đã cho thấy là cảnh báo người dân trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bởi với thủ đoạn tinh vi và táo tợn của các đối tượng trộm cắp hiện nay thì kết sắt đã không còn là nơi cất giữ tài sản an toàn nhất như mọi người vẫn nghĩ.
Trưa ngày 6 tháng 2 năm 2017, bà Lê Thị Em.
Tuổi ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, đi làm về thì phát hiện nhà đã bị kẻ gian đột nhập.
Đối tượng phá khóa vào trong phòng ngủ, dùng búa đục chiếc kết sắt, lấy tiền vàng tổng cộng hơn 60 triệu đồng.
Việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà giữa ban ngày không chỉ khiến nạn nhân hết sức lo lắng mà còn gây tâm lý bất an cho người dân.
Nó dùng nó phá từ trên dưới nhà nào, cái dân nào hắn lột quần áo thứ gì nó cũng bỏ ra hết á, nó không để gì lại hết trơn á.
Một trường hợp khác bị mất trộm gần đây là nhà bà Lương Thị Hoa.
Sinh năm 1955, ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Khi thức giấc, mọi người trong nhà mới hay kẻ gian đã đột nhập vào nhà lúc khuya, khiêng đi chiếc két sắt cùng nhiều tài sản khác.
Con đời này kết mất rồi má này qua giỡn thiệt mày, mày nói bây giờ không mày kết đấy mà.
Ai khiêng vậy cái cô chạy xuống đang lắng chạy vô đây kêu con ra.
Ngủ dậy này chết rồi, tiền con cũng mất, bóp đồ con mất mà bây giờ cái chập cũng không biết.
Chụp nên nó chết cái laptop nó cũng bộ đâu mất mà.
Theo thống kê từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2017, địa bàn tỉnh Bình Định xảy ra hơn 40 vụ mất trộm tài sản, trong đó gần 10 vụ nhằm vào két sắt.
Với tinh thần khẩn trương, quyết tâm phá án, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an các địa phương đã làm rõ một số vụ việc, bắt giữ đối tượng, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Chúng tôi từ Quảng Nam Từ Quảng Nam đi tới Buôn Mê Thuột đám cưới, tình cờ gặp nhà dân để cửa không điện sơ hở Từ đâu? trộm. Cái sách ở đâu? Nhà dưới, hai người khiêng 80 kg, khoảng 80 kg gì.
Bên cạnh việc đối tượng trộm cắp ngày càng manh động, tinh vi, thì sự chủ quan lơ là của người dân chính là nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng các vụ mất trộm.
Nhiều người lại cho rằng kết sắt an toàn lại nặng nên kẻ gian không thể mở được, cũng không thể di chuyển được.
đến khi bị các đối tượng trộm cắp đối tượng trộm cắp không thể di chuyển được cũng không thể di chuyển được

Hôm qua tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Vĩnh Phúc và Ủy ban Nhân dân phường Hội Hợp đã ra mắt mô hình liên kết trường phường đảm bảo an ninh trật tự.
Mô hình liên kết phường trường đảm bảo an ninh trật tự giữa phường Hội Hợp và trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Vĩnh Phúc được thành lập nhằm mục đích tuyên truyền, phổ biến đường lối chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước tới đội ngũ cán bộ giáo viên, người lao động, học sinh, sinh viên trong nhà trường, vận động nhân dân, học sinh, sinh viên tham gia tích cực vào công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, các hành vi vi phạm pháp luật, tố giác tội phạm.
Di chuyển thấp hơn so với taxi truyền thống, đây là những lợi thế giúp cho Uber đã lấy lòng được khách hàng Việt Nam.
Nhưng chúng ta nên hiểu Uber là một ứng dụng về công nghệ để kết nối giữa lái xe rảnh rỗi và người di chuyển, hay đây là một hãng taxi?
Nếu như khách hàng coi đây là một hãng taxi thì cần phải suy xét đến rủi ro về sức khỏe và tính mạng của mình.
Bởi vì chỉ những đơn vị vận tải mới được vận chuyển người dưới sự quản lý của pháp luật.
Trong khi những chiếc xe mà Uber sử dụng không trực thuộc doanh nghiệp giao thông vận tải nào.
Và mới đây, đề án thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải hành khách.
Theo hợp đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Uber Việt Nam, một lần nữa đã bị Bộ Giao thông Vận tải trả lại.
Chưa được sự chấp thuận do chưa phù hợp với quy định.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Uber bổ sung các giấy phép đăng ký ngành nghề kinh doanh.
Theo đúng lĩnh vực hoạt động và làm rõ các nghĩa vụ trách nhiệm của Uber trước pháp luật nếu xảy ra tranh chấp.
Và xung quanh câu chuyện này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.

bất kỳ điều gì liên quan đến kinh doanh mình nghĩ đấy là việc của uber và các cơ quan chức năng

Về cái chi phí lẫn cái chất lượng phục vụ. Chưa kể đến việc là nó có rất là nhiều nên khá là tiện cho.
Việc di chuyển.

Vẫn tiếp tục sử dụng dịch vụ nếu nó còn tồn tại. Bản thân là khách hàng thì mình nghĩ là cái chất lượng dịch vụ và cái nhu cầu và sự tiện lợi vẫn là đặt lên hàng đầu. Tuy nhiên là nếu mà cấm thì mình sẽ quay sang sử dụng những dịch vụ khác tương tự như thế thôi và sẽ sử dụng cái dịch vụ nào mà tốt nhất với mình.
Đối với các lái xe, Uber cũng đã tạo ra cho họ nguồn thu nhập tương đối ổn định.
Mặc dù mới tham gia hơn một tháng nay, nhưng anh Lê Văn Tuấn đã có thu nhập trung bình 500.000 đồng một ngày.
Đối với những vấn đề hiện nay của Uber, anh Tuấn không quá lo ngại.
Bản thân anh cũng đã có phương án khác để tìm việc làm cho bản thân.
Nếu mà bên Uber đóng thì mình cũng chuyển sang kinh doanh một loại hình khác.
Ví dụ như là taxi truyền thống hoặc là Grab.
Chứ còn lo lắng thì thực ra nếu mà còn Uber thì chạy vẫn tốt.
Bởi vì khách hàng bây giờ người ta cũng có nhu cầu nhiều.
Uber bây giờ cũng thuộc dạng khách cũng tương đối mà hành khách cũng thích.
hòa đồng tại việt nam từ năm hai nghìn mười bốn
2014. Tuy nhiên đến nay, Uber vẫn.
Vấp phải rất nhiều vấn đề trong việc thực hiện các quy định pháp luật về việc ủy quyền, vấn đề thuế, đăng ký kinh doanh.
Vì vậy, việc kiểm soát, quản lý hoạt động của Uber cần phải nhanh chóng được thực hiện.
Để tạo ra một môi trường cạnh tranh công bằng và bảo vệ quyền lợi của hành khách.
Khi vào nước nào thì họ phải tuân thủ các cái luật pháp của nước đó.
Cho nên tôi cho rằng là nói cuối cùng là.
Cái việc mà Bộ Giao thông trả lại cái đề án của Bơ.
Thì chúng tôi đồng tình.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng thấy rằng.
Cũng khuyến cáo các doanh nghiệp taxi Việt Nam và các đơn vị vận tải khác.
Cần phải nhanh chóng tiếp cận với công nghệ thông tin để cải tiến.
Cái việc đặt xe, điều xe làm thế nào giảm được cái xe chạy chiều rỗng.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Thì nếu mà mình cảm thấy.
Khi mà có hai cái cùng hãng.
thì bản thân chất lượng của hãng này thì bản thân chất lượng của hãng này thì bản thân chất lượng của hãng này

cũng sẽ tốt lên
Những cái người mà cung cấp dịch vụ.
Họ cũng sẽ có sự đối chiếu để nâng cao cái dịch vụ của mình tốt hơn.
Mình nghĩ là mình mong là nhà nước có những cái chính sách tốt.
Để duy trì được cái hoạt động hiện nay của các hãng xe và các dịch vụ tương tự.
Tạo ra cái điều kiện đi lại tốt nhất cho những người như mình.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã khẳng định.
Hiện Uber chưa có giấy phép nhưng vẫn cung cấp.
phối hợp với các chuẩn bị
Phương tiện, đơn vị vận tải để thực hiện kinh doanh vận tải là vi phạm pháp luật Việt Nam.
Vì thế hành khách cũng cần chú ý khi sử dụng dịch vụ này.
Còn bản thân Uber có lẽ phải nhanh chóng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, cắt những tấm thép cứng thành hình thoi với bốn cạnh sắc nhọn.
Đinh tặc đã mang đi giải khắp các tuyến đường khiến cho nhiều người dính bẫy.
Nhẹ thì bị thủng 3 4 vết trên xăm, nặng thì phải thay cả ruột xe với giá cắt cổ.
Thậm chí là có trường hợp còn bị tai nạn khi cán phải bẫy của đinh tặc.
Khi có tài xế cán phải đinh thì các đối tượng đã dùng đồ nghề cố tình làm cho ruột xe bị rách một đường dài rồi báo lại là không thể vá được.
Phải thay ruột với giá từ 100 đến 150 nghìn đồng.
Do bị dồn vào thế bí cho nên nhiều người đã phải cắn răng trả tiền cho các đối tượng này.
Và theo tác giả bài báo, tình trạng này đã kéo dài tại thành phố Hồ Chí Minh hàng chục năm nay nhưng vẫn chưa có giải pháp căn cơ để chấm dứt triệt để.
Vấn đề còn tồn tại khá nhức nhối mà ngành nông nghiệp đặt mục tiêu tập trung giải quyết dứt điểm trong năm 2019.
Là tình trạng lạm dụng kháng sinh trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Báo Kinh tế và Đô thị phản ánh.
Năm 2016, Thanh tra Bộ đã tiến hành xử lý 23 công ty, xử phạt vi phạm hành chính số tiền 1,6 tỷ đồng.
Và củng cố hồ sơ, xác lập hành vi vi phạm đối với gần 200 đối tượng sai phạm.
Từ đó có thể thấy tình trạng lạm dụng kháng sinh trong chăn nuôi là khá phổ biến.
Bên cạnh đó, trong năm qua có tới 40 lô hàng thủy sản xuất khẩu bị các thị trường như Nhật Bản, EU, Australia và Hàn Quốc.
Cảnh báo về chất lượng thực phẩm, đặc biệt là về lượng tồn dư hóa chất kháng sinh cấm.
Hoặc chưa tuân thủ đúng quy định về thời gian ngưng sử dụng trước khi thu hoạch.
Sau 2 năm triển khai kinh doanh, lượng tiêu thụ xăng E5 trên địa bàn Hà Nội vẫn chiếm tỷ lệ rất nhỏ trong cơ cấu bán ra.
Và hiện nay trung bình mỗi tháng thị trường tiêu thụ gần 110.000 mét khối xăng RON 92.
Trong khi lượng xăng E5 chỉ đạt hơn 12.500 m ba.
Thực tế tại một số cửa hàng bán xăng E5 trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cho thấy.
Công tác quảng bá tuyên truyền xăng E5 chưa được quan tâm đúng.
Trên thị trường Việt Nam tại thời điểm này chỉ có hai nguồn cung từ nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Và công ty Tùng Lâm tại Bình Dương nên chi phí vận chuyển về Hà Nội cao.
Đối với nguồn cung xăng E5 hiện đã cơ bản đáp ứng được nhu cầu khi các cửa hàng xăng dầu chuyển đổi theo lộ trình.
Thế nhưng giá vốn bình quân của xăng E5 cao hơn xăng RON 92 khoảng 400 đồng một lít.
Ngoài ra khi kinh doanh xăng E5, chi phí tăng thêm 200 đồng một lít do phải đầu tư trạm phối trộn hao hụt.
Đã ảnh hưởng đến hiệu quả kinh doanh chung của doanh nghiệp, chưa đem lại hiệu quả kinh tế như với xăng RON 92.
Những đề xuất trong việc tính toán lại giá xăng E5 cũng như chiến lược phát triển loại xăng này.
Cũng được đề cập trong bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay.
Việc các trường Công an Nhân dân không tuyển khối C truyền thống và nhiều trường nổi tiếng tuyển sinh môn này.
Cũng thay đổi tổ hợp xét tuyển, khiến cho học sinh có năng khiếu về các môn xã hội ngày càng ít cửa để vào đại học.
Theo nhiều chuyên gia, với sự phát triển hội nhập khu vực cũng như quốc tế hiện nay.
Các trường thay đổi tổ hợp xét tuyển như theo với lại yêu cầu đó là một nhu cầu tất yếu.
Trên báo Lao động, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ, nguyên Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ví dụ lực lượng công an nhân dân ngày nay bên cạnh các yêu cầu có sẵn cũng như là cần tư duy logic.
Biết sử dụng công nghệ hiện đại, khả năng ngoại ngữ tốt.
Vì thế mà tổ hợp môn văn sử địa được thay thế bằng văn toán sử là hợp lý.
Thêm vào nữa, việc kết hợp tổ hợp xét tuyển giữa tự nhiên và xã hội là bước chuyển mình.
Cho một mô hình học tập toàn diện mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xây dựng.
Đã có rất nhiều vụ tai nạn đường sắt liên quan đến đường ngang dân sinh xảy ra trên khắp cả nước.
Cướp đi sinh mạng của nhiều người, để lại nỗi đau cho nhiều gia đình.
Thế nhưng đến nay thì ngành đường sắt và các cơ quan chức năng liên quan vẫn còn thiếu giải pháp để kéo giảm hiểm họa này.
Theo ông Lương Văn Thích, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Thừa Thiên Huế.
Ngoài ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, đường sắt và sự bất cẩn của người dân.
Thì một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đường sắt là do hệ thống cảnh báo, gác chắn.
Tại các đường ngang chưa được đầu tư đồng bộ.
Tại những nơi có nhiều điểm đen về tai nạn giao thông cần được xây dựng đường gom hoặc lắp đặt cảnh báo tự động.
Thì chưa được đầu tư đúng mức, trong khi tại một số nơi không cần thì lại xây dựng để rồi đắp chiếu.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, Công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Hồng, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại làng Cốp, xã Con Gang, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m58, da trắng. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Cao Huyền Sơn, sinh năm 1958, bị truy nã theo quyết định của Công an thành phố Pleiku.
tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an cung cấp
Được biết trên xe ô tô đang chở ba người đi khám bệnh, tới địa điểm trên thì gặp tai nạn.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, người dân đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh cũng đã có mặt để xử lý theo chức năng.
Mặc dù Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có nhiều đợt ra quân thanh kiểm tra xử phạt các xe dù bến cóc.
Tuy nhiên, trên một số tuyến đường, tình trạng này vẫn diễn ra rất phổ biến và theo chiều hướng phức tạp.
Sát trên các đoạn đường Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, Giải Phóng.
Các xe khách không chỉ dừng đỗ trái phép mà tài xế còn cho xe tấp vào vỉa hè, treo kéo.
Mỗi nhà xe cứ thấy thượng đế ra dấu hiệu vẫy tay thì cánh lơ xe lại vội vã nhảy xuống câu khách lên.
Được biết, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu lực lượng thanh tra, chủ trì.
Khẩn trương phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự công an thành phố Hà Nội.
Chính quyền địa phương tuần tra kiểm soát, kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm theo đúng quy định.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau một tháng đưa vào sử dụng đã có hơn 350.000 lượt truy cập vào hệ thống trang web.
Và phần mềm trên thiết bị di động tìm đường tránh kẹt xe.
Con số ấn tượng này vừa được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Số lượng này cũng cho thấy đây thực sự là một giải pháp hữu hiệu của ngành giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc ứng phó với tình trạng.

Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh trên nền bản đồ số trực tuyến.
Thông qua website giao thông hochiminhcity.gov.vn và ứng dụng trên các thiết bị di động.
Được Sở Giao thông Vận tải Hồ Chí Minh đưa vào vận hành từ ngày 19 tháng 1.
Từ lúc cổng thông tin giao thông được đưa vào vận hành.
Trung bình có từ 250 tới 500 người sử dụng đồng thời vào cùng một thời điểm.
Có lúc cao nhất là tới 4.100 người.
Trong thời gian tới, các đơn vị sẽ hoàn thiện những nội dung.
Khác trên cổng thông tin nhằm tăng cường khả năng tương tác.
Thưa quý vị và các bạn, với địa điểm địa hình đồi núi chập trùng.
Độ dốc cao, mặt đường thì hẹp, do đó việc lưu thông trên các tuyến đường.
Đèo dốc tại Hòa Bình luôn được coi là một thử thách đối với mỗi lái xe.
Vâng, đúng là như vậy và những thử thách này thì càng làm tăng thêm.
Tình trạng đường xá xuống cấp cùng với lại hệ thống biển báo không đồng bộ.
Đã khiến cho đây trở thành một điểm đen về tai nạn giao thông.
Trong cả nước. Phóng sự sau đây sẽ là lời cảnh báo, cũng là lời kèm theo.
Những cái kinh nghiệm về nghề nghiệp dành cho các lái xe khi lưu thông.
Trên những tuyến đường đèo dốc này.
Khi lưu thông trên những tuyến đường đèo hiểm trở thì việc tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định về an toàn giao thông đường bộ là điều kiện sống còn.
Thế nhưng thực tế thì những cái vụ tai nạn giao thông mới xảy ra gần đây.
Lại đang cho thấy tình hình mất an toàn giao thông tại các tuyến đường đèo.
Và cái vụ việc ngày 6 tháng 2 vừa mới xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại.
Cun, tỉnh Hòa Bình đang cho thấy điều này.
Vậy lái xe cần chú ý những điều gì khi lưu thông trên những tuyến đường đèo này?
Đây là góc nhìn của một lái xe khi vào cua tại dốc Nhuối, Hòa Bình.
Hoàn toàn khuất tầm nhìn, hàng loạt xe máy bất ngờ liên tục xuất hiện.
Đường đèo dốc, thử thách muôn thuở của các lái xe.
Đặc biệt những đoạn đường này thường xuyên xuất hiện sương mù vào buổi sáng.
Vào cuối giờ chiều, độ ẩm cao, bề mặt thường xuyên ẩm ướt, trơn trượt.
Nhưng đó chưa phải là tất cả.
Sương nhất là sương trời sương mù với trời mưa nó mưa bay bay, mưa phùn đấy.
Đi bật đèn lên, bật đèn vàng lên, xong là đi tầm 20, 30 là kịch thủ thôi.
Ông nào đi nhanh là dính luôn.
Đi đường sương mù đèo dốc mình đi số thấp, bật đèn pha.
Cho bên ngược chiều biết xe của mình chạy hướng ngược lại.
trên đường đèo thì nhiều trình hỗn hợp

Làn, lấn làn hay là nhiều trường hợp nguy hiểm lắm.
Chung là khi đấy đầu tiên mình còn nói là phải chạy phải biết quan sát.
Để biết quan sát từ xa.
Khi chạy thì không nên nhìn theo hướng cái mắt của mình.
Khi đó là cái tay lái nó sẽ bị sẽ đâm thẳng luôn.
Lúc đổ đèo thì kiểm tra phanh an toàn như nào.
Nên là chậm, đi chậm thôi, phải cháy phanh.
Những thao tác đơn giản.
Nhưng lại quyết định sự sống còn đối với sinh mạng của mỗi người trên cả chuyến đi.
Thế nhưng không phải lái xe nào cũng biết.
Đặc biệt là tại nước ta hiện nay.
Các hệ thống phụ trợ đi kèm như biển báo nguy hiểm.
Hệ thống cứu nạn v v trên các cung đường đèo dốc.
Đa phần là quá sơ sài và chưa đồng bộ.
Những cái đường đèo thì nên là thông thoáng.
Thì phải có cả những cái gương lồi để quan sát.
Được tuyến bên trên xuống ngược chiều.
Một bên là vách núi, một bên là vực sâu.
Khi mà xảy ra sự cố về kỹ thuật.
Thì không có một cái khả năng nào mà lái xe có thể ngăn ngừa được cả.
Nhưng mà nếu có đường lánh nạn và có cái báo trước.
Thì lái xe có thể đưa các phương tiện này vào các cái đường cung đường lánh nạn này.
Để hạn chế cái tai nạn xảy ra về phương tiện cũng như là về con người.
Có thể nói rằng là cái giải pháp này tôi đánh giá là hiệu quả.
Nếu mà được đưa vào thực hiện và giúp cho người tham gia giao thông sử dụng tốt được.
Có thể thấy rằng với cơ sở hạ tầng giao thông ở nước ta.
Đặc biệt là tại các tuyến đường đèo dốc hiện nay.
Vẫn chưa đáp ứng được các điều kiện đảm bảo an toàn cho lái xe.
Chính vì vậy, việc nắm vững các kỹ năng.
Những lưu ý khi tham gia giao thông của các tài xế.
Vẫn là mấu chốt để có thể giảm thiểu tối đa tình trạng tai nạn giao thông.
Tại các tuyến đường đèo dốc.
Tại Quảng Ngãi vào ngày hôm qua đã chính thức cho chạy thử nghiệm.
Tàu siêu tốc 9 Nghĩa 03 trên tuyến vận tải khách Sa Kỳ Lý Sơn.
Và đây là tàu siêu tốc có tốc độ chạy nhanh nhất trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn hiện nay.
Tàu khách siêu tốc Chín Nghĩa 03 do công ty trách nhiệm hữu hạn Chín Nghĩa đầu tư.
Với kinh phí gần 10 tỷ đồng.
Tàu có 85 ghế ngồi và được trang bị các thiết bị hiện đại.
Thời gian tàu siêu tốc 9 Nghĩa 03 di chuyển vận tải khách từ đất liền ra đảo Lý Sơn.
Chỉ mất khoảng 25 phút.
Trong khi các tàu khách cao tốc khác là hơn 1 giờ đồng hồ.
Theo kế hoạch, tàu khách siêu tốc Chính Nghĩa 03 sẽ chính thức đi vào hoạt động vận tải.
Người dân và du khách trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn từ ngày 27 tháng 2 tới đây.
Việc đưa tàu siêu tốc Chính Nghĩa 03 vào hoạt động sẽ giúp rút ngắn thời gian đi lại.
Cho hành khách trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, nâng cao chất lượng vận tải trên tuyến.
Và trong vòng 2 tháng tới, công ty trách nhiệm hữu hạn Chín Nghĩa.
Sẽ tiếp tục đưa thêm một chiếc tàu siêu tốc tương tự tàu siêu tốc Chính Nghĩa 03.
Vào vận hành phục vụ hành khách.
gần ba sáu trăm linh là số trường hợp vi phạm
gần ba sáu trăm linh là số trường hợp vi phạm
Trật tự an toàn giao thông bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra xử lý trong ngày 22 tháng 2.
Tạm giữ 20 xe ô tô, 342 xe mô tô, tước 158 giấy phép lái xe.